nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong những video tiếp theo
Cam kết cố gắng hết sức mình vì mục tiêu tối thượng, phụng sự lợi ích quốc gia dân tộc. Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong những video tiếp theo. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin được kính chào tạm biệt.